cảm ơn các bạn đã theo dõi
Giao thông tiện ích và hiệu quả. Và trong chương trình Tâm điểm ngày hôm nay, chúng tôi đã mời tới trường quay tiến sĩ Lê Đỗ Mười.
Là Phó Viện trưởng Viện Chiến lược và Phát triển Giao thông Vận tải.
Để có thể bàn với quý vị sâu hơn về vấn đề này.
Xin chào quý vị khán giả.
Lời đầu tiên xin được chân thành cảm ơn ông đã dành thời gian cho chương trình.
Và để bắt đầu cuộc trò chuyện ngày hôm nay.
Thì trước tiên mời ông cũng như quý vị khán giả chúng ta hãy cùng theo dõi một đoạn phóng sự ngắn ngay sau đây.
Hà Nội đất chật người đông.
Hà Nội có nhiều trung cư, tòa nhà cao tầng.
Hà Nội có mật độ dân rất cao tại các khu phố cổ.
Hà Nội thiếu quỹ đất dành cho giao thông tĩnh.
Mặc dù nhiều phương án đã được triển khai như đỗ xe chẵn lẻ, giàn đỗ xe cao tầng.
Và tới đây là đậu đỗ xe theo giờ bằng thiết bị thông minh.
Nhưng Hà Nội vẫn khát bãi đậu xe.
Trong đợt này tôi thấy cái việc đi kiếm một chỗ gửi xe là rất là khó.
Đi làm cả buổi sáng mà cứ lòng vòng để tìm xe, tìm chỗ đỗ.
Rất là mất thời gian.
Nguyên nhân chủ yếu là hiện nay là do số lượng phương tiện quá lớn.
Mà trong khi cái bến điểm đỗ xe được xây dựng theo quy hoạch.
Đỗ hợp pháp thì lại rất ít.
Vì vậy là gây ra nhiều những cái bức xúc cho nhà quản lý cũng cho người dân trong thời gian gần đây.
Hà Nội ra quân lập lại trật tự vỉa hè.
Nhiều đường phố, hè đã thông, đường đã thoáng hơn trước.
Song ở khu phố cổ, vì không có các bãi xe tập trung.
Xe máy chẳng có chỗ nào đậu khả dĩ hơn vỉa hè trước nhà.
Và thế là người đi bộ muốn đi lại thoải mái thì đi dưới đường.
Tới đây, Hà Nội sẽ triển khai dự án bãi xe ngầm.
Nhưng chẳng hiểu hết cao đến ngầm có giải được bài toán giao thông tĩnh.
Tại nội đô Hà Nội hay không?
Thưa ông, lập lại trật tự vỉa hè sau hơn một tháng.
Tại hai thành phố lớn.
Rõ ràng xét ở một góc độ nào đó thì chúng ta cũng đạt được những thành công.
Với việc là nhiều vỉa hè đường phố thì đã trở nên thông thoáng hơn.
Và những công trình sai phạm lấn chiếm thì đã bị đập bỏ.
Tuy nhiên, tình trạng người đi bộ đi dưới lòng đường.
Hay là thậm chí là phải chật vật trong khoảng còn lại của vỉa hè.
Do là các xe máy đỗ.
Thì ông nghĩ sao về hình ảnh này?
Với những cái triển khai quyết liệt của Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh hiện nay.
Thì chúng ta thấy cái lợi ích trước mắt.
Và đa số người dân đã hoàn toàn ủng hộ cái lộ trình mà chúng ta đưa ra.
Ở đây thì còn một số những cái mà bạn đang hỏi.
Thì có một số những cái vỉa hè.
Cái mặt cắt nó rất nhỏ.
Mà cái giải quyết cái giao thông tĩnh.
Cho một số đối tượng xe máy mà để trên vỉa hè cho khu vực dân cư đấy.
Thì bắt buộc chúng ta vẫn phải để sắp xếp.
Vì thế nên tôi nghĩ là cái mà để giải quyết dứt điểm.
Và giải quyết nó có một cái lớp lang và nó có một cái lâu dài.
Thì chúng ta phải kết hợp giữa quản lý trật tự đô thị.
Về xây dựng và giao thông, thanh tra giao thông.
Quản lý mới dứt điểm được.
Còn về những cái giải pháp mà hiện nay một số cái xe máy.
Để cho những cái vỉa hè có những mặt cắt hẹp ấy.
Thì hiện nay thì cái đấy thì cũng không tránh khỏi.
Vì hiện nay về cái kết cấu hạ tầng của chúng ta.
Hiện nay trong quy hoạch cũng như là trong cái hiện trạng.
Thì không cho phép chúng ta làm vỉa hè rộng.
Về cái giải phóng đền bù rất là lớn.
Dẫn đến là một số những cái vỉa hè ở trong những khu phố cổ.
Khu phố cũ.
Thì cái mặt cắt rất là nhỏ.
Thì chúng ta phải tận dụng.
Và cái đấy thì trong hiện nay với Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh ấy,
Đang có những cái đề án quy hoạch.
Điểm trông giữ xe và bến bãi đỗ xe.
Dẫn đến là có những cái giải pháp.
Phải có những điểm đỗ xe ở những cái vỉa hè đấy.
Chúng ta sẽ di ra cái khối lượng xe máy.
Trong khi chúng ta đang xây dựng.
Thì sẽ được giải quyết triệt để trong tương lai.
Trong đề án quy hoạch các bến bãi đỗ xe.
Của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội sắp tới.
Thì có quan tâm đến việc.
Quy hoạch trong khu vực phố cổ hay không?
Trong cái quy hoạch.
Mà Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Chuẩn bị phê duyệt.
Thì nó kế thừa lại cái đề án rà soát sắp xếp lại.
Bến bãi đỗ xe mà Ủy ban thành phố Hà Nội.
Đã chỉ đạo từ năm 2012.
Thì đặc biệt trong khu vực từ vành đai 2 đổ vào.
Từ vành đai 3 đổ vào.
Thì được bố trí những cái điểm đỗ xe.
Tương đối là phù hợp.
Và trong khu vực phố cổ và trong khu vực lõi.
Thì đã được bố trí một số những bến xe ngầm.
Và bến xe nổi.
Trong đó thì có một số những điểm đỗ xe.
Mà tận dụng những cái vị trí đất.
Công cộng hiện nay sau khi đã di chuyển.
Một số những cái đơn vị khác.
Liên quan thì tận dụng lại tạo thành cái bãi đỗ xe.
Đặc biệt khu vực phố cổ thì đã có quy hoạch.
Rõ các điểm.
Tôi nhớ không nhầm ấy.
Thì trong cái quy hoạch đấy có 518 điểm.
Trông giữ xe, đỗ xe.
Thì trong đấy khu vực lõi thì nó chiếm đến.
Tầm độ khoảng.
Hiện nay thì tại Hà Nội.
Nơi mà có mật độ dân cư.
Cao nhất cả nước thì cũng đang có đề án.
Là xây dựng bãi đỗ xe ngầm.
Sau khi mà bốn bãi đỗ xe cao tầng.
Được xây và không đủ sức.
Đáp ứng hết nhu cầu của người dân.
Theo ông thì bãi xe ngầm.
Liệu có được coi là một cái giải pháp cứu cánh?
Cho các thành phố lớn.
Khi mà việc triển khai nó rất là khó khăn không?
Thực ra thì nói bãi đỗ xe ngầm không.
Cứu cánh cho các thành phố thì không đúng.
Hiện nay trên tất cả các nước.
Trên thế giới.
Người ta đều tận dụng lòng đường vỉa hè.
Nhưng với cái tiêu chí lòng đường vỉa hè.
Những tuyến giao thông ít, mật độ thấp.
Và cái mặt cắt nó lớn.
Người ta mới bố trí cho.
Làm điểm trông giữ xe.
Trước đây Hà Nội có cái đề án.
Rà soát lại các tuyến điểm đỗ xe.
Thì có ban hành 262 tuyến phố cấm đỗ xe.
Và trong cái đề án đấy có đề xuất ra một số.
Các vị trí để chúng ta bố trí.
Những cái bãi đỗ xe nổi, bãi đỗ xe ngầm.
Và đặc biệt trong cái quy hoạch nội dung quy hoạch.
Mà Ủy ban thành phố Hà Nội sắp ký.
Thì cũng có đề xuất các bãi đỗ xe ngầm.
Thì bãi đỗ xe ngầm nó chỉ giải quyết được.
Một phần cái nhu cầu về giao thông tĩnh.
Của thủ đô Hà Nội cũng như là giao thông tĩnh.
Trên toàn thế giới chứ không phải là cứu cánh. Nhưng mà với cái suất đầu tư của một cái bãi đỗ xe ngầm rất là lớn, thế nhà đầu tư phải cân nhắc thật kỹ khi đầu tư vào.
Còn với một cái diện tích bãi đỗ xe ngầm.
Thì cũng chỉ được phục vụ.
Nó cái nhu cầu nó cũng rất là ít.
So với cái nhu cầu giao thông tĩnh hiện nay.
Nhưng về cái quản lý giao thông đô thị.
Thì với khu vực lõi và đô thị trung tâm ấy.
Tôi nghĩ là chúng ta cũng không nên khuyến khích.
Tạo điều kiện thuận lợi cho các loại phương tiện.
Để đi vào trung tâm.
Vì nó sẽ rất là gây ùn tắc.
Mà chúng ta xây dựng bến bãi đỗ xe cho phù hợp.
Phục vụ cái mục đích phát triển kinh tế xã hội.
Ở trong khu vực lõi.
Thì nó phù hợp hơn là cái chúng ta.
Mà cần phải có cái quy hoạch tràn lan.
Về giao thông ngầm như thế.
Vâng, xin cảm ơn những chia sẻ của ông.
Ở phần đầu chương trình.
Theo kế hoạch, hệ thống đường sắt đô thị.
Cát Linh Hà Đông sẽ đưa vào vận hành thử.
vào đầu tháng mười năm hai nghìn mười bảy
Tuy nhiên, hiện công trình này.
Vẫn ngổn ngang.
Đây vẫn là nỗ lực rất lớn của ngành giao thông.
Vì công trình này được kỳ vọng là góp phần.
Giảm ùn tắc giao thông sau nhiều năm.
Là nguyên nhân khiến giao thông nơi công trình này.
Xây dựng ùn ứ liên tục.
Theo quy hoạch giao thông Hà Nội.
Từ nay đến năm hai nghìn hai mươi.
Hà Nội sẽ ưu tiên vận tải hành khách công cộng.
Để đảm bảo nhu cầu đi lại của người dân.
Với tỷ lệ 50.
Nhu cầu của hành khách.
Trong đô thị trung tâm.
Và 40% đô thị ngoại ô.
Và theo khảo sát mới đây.
Của Viện Chiến lược và Phát triển Giao thông Vận tải.
Có đến 85% người được khảo sát.
Đồng ý bỏ phương tiện cá nhân.
Để tham gia các loại hình phương tiện công cộng.
Ngành giao thông nỗ lực, người dân ủng hộ.
Song sẽ rất khó để các quy hoạch đề án.
Thật sự phát huy hiệu quả.
Khi hệ thống hạ tầng giao thông còn chưa đồng bộ.
Sự kết nối trung chuyển.
Giữa các phương tiện còn chưa tập trung quyết liệt.
Và hơn hết.
Nhiều dự án giao thông ngổn ngang chồng chéo.
Vô tình phá nát nhiều quy hoạch khác.
Thưa ông, rõ ràng là không chỉ là giao thông tĩnh.
Mà vấn đề quy hoạch giao thông.
Khác thì cũng rất cần sự đồng bộ.
Khi mà chúng ta xây các bãi đỗ xe tập trung.
Rồi mở rộng tuyến phố đi bộ.
Thì sự cần thiết của hệ thống.
Phương tiện giao thông kết nối.
Càng trở nên rõ ràng hơn bao giờ hết.
Tuy nhiên hiện nay chúng ta thấy là có khá nhiều loại hình giao thông.
Mới thì hình thành nhưng mà sự kết nối.
Thì vẫn chưa được chú trọng.
Thực ra thì quy hoạch giao thông ấy.
trong cái quy hoạch giao thông khi được xây dựng
Thì nó đã bao trùm lên tất cả các vấn đề của các phương tiện.
Một cái vấn đề kết nối.
Nhưng để cái triển khai và thực hiện.
Cái quy hoạch giao thông như thế nào.
Trong một cách đồng bộ.
Thì cái đấy mới là cái bài toán nan giải.
Hiện nay không phải mỗi Hà Nội không.
Mà thậm chí trên toàn quốc.
Vì thực ra nguồn lực đầu tư cho kết cấu hạ tầng giao thông rất là lớn.
Ví dụ như cái khối lượng.
Cho một tuyến metro hoặc tàu điện trên cao.
Hoặc một tuyến BRT.
Thì với nguồn đầu tư và nguồn lực vô cùng lớn.
Dẫn đến là chúng ta phải lựa chọn từng bước một.
Để triển khai cái quy hoạch giao thông.
Sao cho nó phù hợp với tình hình phát triển kinh tế xã hội.
Của đất nước nói riêng.
Và của Hà Nội hoặc Thành phố Hồ Chí Minh nói chung.
Thì hiện nay thì nó có một số những giải pháp.
Là chúng ta phải lựa chọn đầu tư các loại phương tiện nào.
Để cho nó phù hợp với cái tốc độ tăng trưởng.
Thì hiện nay Hà Nội.
Thành phố Hồ Chí Minh lựa chọn là.
Cái xe buýt vẫn là cái xương sống cốt lõi.
Và sau đó thì bên cạnh đó.
Thì cũng đầu tư tiếp tục để hoàn thiện.
Những cái tuyến vận tải.
Bánh sắt khối lượng lớn như tàu điện trên cao, tàu điện ngầm.
Và BAT theo từng bước theo quy hoạch.
Ngoài những cái vận tải khách công cộng.
Được tập trung đầu tư.
Thì còn đầu tư đến những cái tuyến đường kết.
Hạ tầng về đường bộ, tạo cái sự kết nối thuận lợi nhất.
Cho người dân và để đáp ứng.
Một phần nào đấy để trong phát triển.
Để đẩy cái đô thị.
Lên một bước mới.
Để xứng với tầm khu vực và trên thế giới.
Nhân tiện khi mà ông đang có nhắc tới.
Câu chuyện xe buýt.
Một trong những loại hình phương tiện công cộng.
Thì theo một khảo sát mới được công bố.
Thì 85% lượng phiếu khảo sát phát ra.
Người dân đều đồng ý.
Là bỏ phương tiện cá nhân.
Cụ thể là xe máy để có thể tham gia.
Các phương tiện giao thông công cộng.
Nếu như mà hệ thống này ổn định.
Tôi cũng rất mừng là trong cái thời gian vừa qua.
Là cái về điều tra xã hội học ấy.
Trong cái lượng phiếu phát ra mà.
Mà phát ra thì hiện nay chúng tôi thực hiện với.
Cái điều tra khảo sát với phương pháp.
Hoàn toàn khác là chúng tôi nhờ.
Cảnh sát khu vực và tổ dân phố.
Để phát số liệu phiếu trên 30 quận huyện.
Thực ra số lượng phiếu đấy.
Chúng ta cũng rất là ít ỏi so với số lượng dân số.
Dân số hiện nay của Hà Nội.
Khoảng 7 đến 8 triệu và cả vãng lai khoảng 10 triệu.
Nhưng mà qua kết quả khảo sát thu về.
Thì đến 85% số lượng.
Phiếu người dân được hỏi.
Thì từ vành đai 3 đổ vào.
Đa số người dân đều ủng hộ.
Chúng ta là hạn chế phương tiện xe máy.
Nhưng với điều kiện chúng ta phát triển.
Vận tải khách công cộng.
Thì đứng trước cái bài toán nan giải như thế.
Về phát triển vận tải công cộng thì đối tượng nào cần để tập trung.
Để đầu tư được mà có thể làm ngay trước mắt.
Thì Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh đều xác định.
Là vận tải hành khách công cộng bằng xe buýt.
Thì trong cái giai đoạn vừa qua.
Thì Ủy ban thành phố Hà Nội cũng thành phố Hồ Chí Minh đã chỉ đạo.
Xây dựng và rà soát lại.
Để cải tổ lại toàn bộ mạng lưới.
Vận tải khách cộng và xe buýt.
Và trong 5 năm tới.
Sắp tới ngoài cái mở rộng những cái khối lượng lớn.
Như BT và Metro.
Và monorail và tàu điện trên cao ấy.
Thì Hà Nội sẽ rà soát.
Và thành phố rà soát để tạo cái kết nối.
Mạng lưới xe buýt lựa chọn loại phương tiện phù hợp.
So với từng loại kết cấu hạ tầng.
Cho từng tuyến đường.
Để thu hút người dân đi lại.
Thì tôi nghĩ cái này.
Trong 5 năm tới thì cái tỷ lệ theo quy hoạch.
Mà chúng ta quyết liệt như trong giai đoạn hiện nay.
Thì sẽ đáp ứng được.
Vâng, như quy hoạch hiện nay có những sự chồng chéo.
Khiến cho việc triển khai thì gặp nhiều khó khăn.
Vậy thì làm sao để chúng ta có thể giải quyết bài toán này?
Thực ra cái bài toán chồng chéo trong quy hoạch hiện nay.
Thì đã được rất nhiều nhà quản lý.
Cũng như là rất nhiều chuyên gia đã nói rồi.
Thì một số kinh nghiệm một số nước trên thế giới.
Người ta có quy hoạch là quy hoạch.
Người ta quy hoạch kết cấu hạ tầng giao thông.
Sau đó người ta quy hoạch xây dựng.
Nhưng ở Việt Nam chúng ta thì có quy hoạch xây dựng.
Sau đó kết cấu hạ tầng giao thông.
Nhưng mà quy hoạch xây dựng thì lại bị điều chỉnh.
Rất nhiều như cái quy hoạch chung Hà Nội 1259 ấy.
Khi chúng ta ban hành xong.
Thì bắt đầu chúng ta mới có một loạt các quy hoạch khác đi theo.
Và sau cái quy hoạch giao thông được phê duyệt rồi.
Thì quy hoạch xây dựng và phân khu.
Xong đến quy hoạch chi tiết.
Chúng ta điều chỉnh một số những quy hoạch xây dựng.
Mà giao thông không thể đáp ứng nổi.
Cái quy hoạch mà khi điều chỉnh như thế.
Ví dụ như một cái tuyến đường trong cái dự báo trong khu vực ấy.
Thì chúng ta chỉ đáp ứng được cái lưu lượng.
Và một số khu vực người dân.
Ở khu vực đã được nghiên cứu, đã được dự báo thôi.
Nhưng hiện nay khi chúng ta thay đổi mục đích sử dụng đất.
Thay đổi mục đích cái quy hoạch xây dựng.
Ở khu vực đấy thì dẫn đến cái nhà cao tầng nó sẽ được chồng lấn lên.
Thì không thể nào giao thông nào đáp ứng nổi được. Thế nên giờ hiện nay với các giải pháp như thế thì chúng ta phải.
Khi đã quy hoạch được phê duyệt thì thực hiện đúng theo quy hoạch.
Ở các nước trên thế giới thì người ta.
Khi được đã ban hành quy hoạch, đã được công bố, được xin ý kiến người dân.
Được chấp thuận, được công bố.
Thì người ta thực hiện quy hoạch và quy hoạch đấy.
Thực sự là bền vững.
Thì mới mang một cách đồng bộ được.
Vậy cũng xin hỏi ông là bài toán kết nối các phương tiện giao thông.
Trong quy hoạch thì được triển khai như thế nào?
Để có thể đạt được lợi ích tốt nhất cho người dân?
Thực ra trong các quy hoạch giao thông.
Đặc biệt quy hoạch giao thông Hà Nội.
Và quy hoạch giao thông Hồ Chí Minh.
Mới được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt.
Thì trong đấy bài toán kết nối là cái bài toán đầu tiên đưa ra.
Để cái phương án giải quyết cái quy hoạch một cách nó tổng thể nhất.
Thì trong tất cả các tuyến.
Tàu điện trên cao, tàu điện ngầm ở cái tuyến BRT.
Vận tải công cộng đều được bố trí các điểm trung chuyển.
Một cách phù hợp nhất.
Và lấy nòng cốt là cái trục xương sống.
Là cái xe buýt để kết nối giữa các phương thức này lại với nhau.
Thì trong cái bài toán đấy đã được một giải quyết một cách cụ thể.
Và hiện nay đang triển khai.
Ví dụ như cái tuyến BRT Hà Nội quên.
Bến xe Yên Nghĩa.
Thì hiện nay với những cái đầu của bến xe Yên Nghĩa.
Chúng ta đã bố trí cái điện gần như là cái hình thành.
Một cái điểm Park and Ride.
Đầu tiên của Hà Nội.
Và cái điểm nữa là điểm dưới chỗ bến xe Kim Mã.
Thì đã bố trí các tuyến.
Xe buýt để kết nối, để tạo thành cái sự liên thông.
Của toàn bộ mạng.
Thì tôi nghĩ là trong sắp tới thì.
Cái mạng lưới tàu điện và các mạng lưới khác.
Hình thành thì sẽ được thực hiện theo đúng quy hoạch.
Và người dân sẽ được phục vụ một cách tối ưu nhất.
Sau khi sử dụng phương tiện vận tải công cộng.
Xin cảm ơn những chia sẻ của ông.
Và một lần nữa cũng cảm ơn ông đã dành thời gian cho truyền hình nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn.
Các vấn đề liên quan đến quy hoạch giao thông.
Không phải là câu chuyện có thể giải quyết.
Trong một sớm một chiều.
Mà cần có sự phối hợp triển khai hiệu quả.
Không chỉ của ngành giao thông.
Mà còn của các cơ quan ban ngành có liên quan.
Tuy nhiên, điều quan trọng nhất đó là ý thức.
Của chính những người thực hiện các chính sách, giải pháp.
Về giao thông.
Bởi lẽ hiệu quả của mọi chính sách, cơ chế.
Chỉ có thể phát huy sức mạnh.
Nếu nhân lực của mỗi chính sách cơ chế.
Làm đúng chức trách bổn phận của mình.
Đến đây thì thời lượng của chương trình Tâm điểm cũng đã hết.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Kính chào tạm biệt.